hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội đã bắt được đối tượng gây ra vụ án. Nạn nhân là một phụ nữ ngoài 30 tuổi.
Thông tin ban đầu, một người bạn sau khi liên lạc bằng điện thoại không được đã tới phòng trọ của nạn nhân và phát hiện nạn nhân tử vong.
Trong phòng nhiều đồ vật bị xáo trộn, thi thể nạn nhân có dấu hiệu tác động của ngoại lực.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã có mặt tại hiện trường điều tra.
Ngay trong tối ngày 15 tháng 4, nghi phạm sát hại người phụ nữ đã bị công an quận Cầu Giấy và lực lượng phối hợp bắt giữ khi đang bỏ trốn tại một tỉnh cách hiện trường gây án hàng trăm km.
ANTV sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ án trong các bản tin tiếp theo. Tiếp tục với các tin tức khác, tại tỉnh lộ 127 thuộc địa phận xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang đối tượng Thảo A Nhìa đang vận chuyển trái phép 19 bánh heroin. Tại cơ quan điều tra, Nhìa đã khai nhận mang số ma túy trên từ xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, vận chuyển sang.
Cơ quan công an đã thu giữ thêm một xe máy, hai điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Lại một vụ đuối nước nữa xảy ra khiến một em học sinh lớp 5 tử vong khi theo các học sinh lớn xuống ao học bơi.
Vụ việc xảy ra tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là Đỗ Quốc Bảo, 11 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Vào chiều ngày 15 tháng 4, Bảo cùng anh trai và các bạn của anh tới hồ nuôi cá.
Tại xã Tân Thành để tắm.
Thấy ba người anh lớn nhảy xuống ao, Bảo cũng muốn xuống nhưng bị anh trai ngăn.
Tuy nhiên sau đó Bảo đã leo lên lưng một người bạn của anh để tập bơi.
Khi ra tới giữa ao thì cả hai bất ngờ bị chìm.
Bảo đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường.
Tìm thấy thi thể nạn nhân sau 15 phút trục vớt.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn và Công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa đều ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Đại, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Bắc, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Minh, phường Hải Thanh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.